Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, thời gian qua những cán bộ chiến sĩ biên phòng trên tuyến biên giới Nghệ An đã dựng lều, túc trực ngày đêm chốt chặn tại các đường mòn lối mở, kiểm soát chặt chẽ không để người dân qua lại biên giới trái phép.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Hơn 2 tháng nay, các lực lượng biên phòng, công an và dân quân xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An luôn phải đi tuần tra, túc trực 24 trên 24 giờ tại các đường mòn lối mở do đơn vị quản lý.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, những cán bộ chiến sĩ nơi đây vẫn ngày đêm âm thầm nơi biên giới, không quản nắng mưa, gió rét, hoàn thành tốt sứ mệnh nơi tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.